Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến hết ngày 22 tháng 10, mưa lũ ở các tỉnh thành phố từ Quảng Bình đến Bình Thuận đã khiến hai người chết.
Mưa lũ đã làm hai người chết.
Ở Bình Thuận, một người là bà Nguyễn Thị Quá, sinh năm 1977, bị sét đánh khi đang làm ruộng.
Quảng Bình, một người chết do bị lũ cuốn trôi khi đi qua ngầm tràn bản Lương Năng.
5 nhà hư hỏng, 4 nhà tốc mái thuộc tỉnh Quảng Bình.
Hư hỏng 300 m tuyến kè biển Nhật Lệ, 50 m tuyến kè Nhân Trạch, sạt lở bồi lấp 567 m khối kênh mương.
Tại các đập Khe Hà, Hà Lau, Khe Ngang, Khe Môn thuộc huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Về giao thông, sụt lún hư hỏng khoảng 50 mét khối đường liên xã đi Thạnh Thạch, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Và 40 m đường liên thôn Hạ Long, xã Phong Mỹ, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Tổ chức khắc phục ban đầu, cử cán bộ hỗ trợ các địa phương, hướng dẫn kỹ thuật bảo vệ diện tích hoa màu bị ảnh hưởng bởi lũ lụt.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện gửi Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai cùng các bộ ngành liên quan.
Các địa phương từ Quảng Bình đến Bình Định về việc chủ động ứng phó với mưa lũ ở miền Trung những ngày tới.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các tỉnh, thành phố liên quan khẩn trương khắc phục hậu quả đợt mưa lũ vừa qua.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại, nhất là gia đình có người bị thiệt mạng, gia đình chính sách.
Tìm kiếm người còn mất tích, cứu chữa người bị thương, cứu trợ khẩn cấp lương thực, nhu yếu phẩm cho những hộ bị mất nhà, không để người dân bị đói, rét.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, chủ động ra soát phương án, sẵn sàng huy động lực lượng.
Tổ chức sơ tán khẩn cấp các hộ dân tại khu vực không đảm bảo an toàn, nhất là nơi có thể xảy ra ngập sâu, chia cắt, nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Khu vực đã xảy ra mưa lớn vừa qua và đã xảy ra sạt lở đất năm hai nghìn hai mươi.
Lưu ý việc đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 tại nơi sơ tán, hỗ trợ lương thực, nhu yếu phẩm cho người dân.
Các bộ ngành địa phương cần cử lực lượng hướng dẫn người dân đi lại an toàn khi có mưa lũ.
Triển khai lực lượng kiểm soát, hướng dẫn, hỗ trợ giao thông an toàn qua các ngầm tràn, tuyến đường bị ngập sâu.
Hướng dẫn người dân dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu, đề phòng mưa lũ gây ngập úng, chia cắt kéo dài.
Khắc phục nhanh sự cố do đợt mưa lũ vừa qua, triển khai phương án bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập.
Tổ chức giám sát việc vận hành an toàn các hồ đập trên địa bàn, đặc biệt đối với các hồ đập sung yếu đã đầy nước.
Lực lượng, phương tiện, vật tư phải được chủ động bố trí tại địa bàn trọng điểm để sẵn sàng triển khai công tác cứu hộ.
Cứu nạn và khắc phục kịp thời sự cố và hậu quả mưa lũ, không để bị động bất ngờ.
Bên cạnh đó, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành liên quan theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, dự báo, cảnh báo, kiểm soát giao thông.
Bố trí lực lượng phương tiện tại các khu vực sung yếu để thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn.